Hai bệnh viện gồm Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Viện Sốt rét Côn trùng và Ký sinh trùng Trung ương lại tiếp tục quá tải do lượng người dân kéo đến xét nghiệm quá đông.
Trước sự hoang mang của người dân, các chuyên gia y tế cũng đã đưa ra những khuyến cáo.
Ngay từ sáng sớm, gần 700 gia đình tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh đã đưa trẻ đến xét nghiệm tìm ấu trùng sán lợn sau khi có thông tin về việc hơn 10 trẻ dương tính với loại ấu trùng được phát hiện tại đây ngày 15 tháng 3.
Bởi vì nó không phải là những cái bệnh thông thường, đó là nó còn ảnh hưởng đến rất nhiều về vấn đề là ảnh hưởng đến sức khỏe của cháu, ví dụ như liên quan đến não rồi thì mọi thứ nó không phải là như cái bệnh đi ngoài hay là gì đó.
Nói chung là nhân dân thì chỉ mong muốn một cái điều là ai cũng muốn cho con em mình nó được tốt đẹp, sức khỏe tốt, đúng không?
Thế thì qua cái sự kiện này thì nó đang là một trong những cái rất nóng của xã hội.
Cũng mong muốn là các cơ quan đoàn thể chức năng của chính quyền địa phương rồi của các trường học phải đứng lên mà hỗ trợ.
Nhân dân. Cái thứ hai là phải làm rõ cái nguyên nhân tại sao lại xảy ra cái tình trạng như thế này.
Còn tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, tính đến chiều ngày 16 tháng 3, có trên 500 gia đình đã đưa con tới khám và xét nghiệm tại đây.
Em cũng mới biết đấy, thế nên là mấy hôm nay mới đưa con đi luôn ngay ấy.
Thì lo lắng là cũng sợ đứa trẻ đi học trường không yên tâm, sợ không đảm bảo ấy.
Tình trạng này khiến các bệnh viện bị quá tải.
Và có khả năng phải lùi cuộc điều tra dịch tễ, lấy mẫu tại Bắc Ninh dự kiến vào ngày 17 tháng 3.
Trước đó, các chuyên gia cũng cho biết các bậc cha mẹ không nên quá hoang mang trước thông tin về nhiều trẻ được xét nghiệm dương tính với ấu trùng sán lợn trong những ngày qua.
Bởi nhiễm sán lợn không phải cấp tính như sởi hay sốt xuất huyết.
Trẻ nhiễm sán có thể do rất nhiều nguyên nhân từ môi trường, nước, thực phẩm.
Nếu phỏng đoán thì không nên nói phỏng đoán.
Là bởi vì cái này là cái ký sinh trùng này nó nằm ở trong đất, trong nước.
Còn cũng có thể là trong thực phẩm.
Nếu như thực phẩm nó không được đun chín.
Thế còn nếu thực phẩm mà được nấu chín thì không làm sao cả.
Chúng ta nói là cái chu kỳ của ký sinh trùng thì nó có hai chu kỳ.
Một chu kỳ trong người và một chu kỳ ngoài môi trường.
Và nhiễm từ bao giờ thì cũng không ai biết được. Đấy.
Chứ nó không như là vi khuẩn, ví dụ như phẩy khuẩn tả hoặc là như là ngộ độc thương hàn hay là ngộ độc coli.
Thì có khi ăn vài ba tiếng sau.
Bắt đầu là nôn mửa rồi tiêu chảy rồi sốt rồi trụy mạch.
Thế còn cái này thì ở môi trường thì nó nhiễm từ lúc nào cũng không ai có thể phỏng đoán được.
Tính đến sáng ngày 16 tháng 3, đã có thêm hai trẻ dương tính với ấu trùng sán lợn.
Nâng tổng số cháu có xét nghiệm dương tính là 61 cháu.
Tổng số cháu được đưa đi xét nghiệm trong 3 đợt.
Tính từ ngày 7 tháng 3 đến nay là khoảng 1.100 trẻ.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh cho biết sẽ đề nghị Công an tỉnh khẩn trương điều tra.
Làm rõ trách nhiệm của tập thể và các cá nhân liên quan đến việc cung cấp thực phẩm không đảm bảo an toàn cho trường học.